Để hướng đến một nền nông nghiệp phát triển bền vững, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã và đang đẩy mạnh nhiều giải pháp.
Trong đó có thể nói phát triển nông nghiệp hữu cơ là một trong những giải pháp quan trọng.
Trên thế giới hiện có 172 quốc gia áp dụng sản xuất nông nghiệp hữu cơ với diện tích 43,7 triệu hectare.
Bảy quốc gia xây dựng hệ thống tiêu chuẩn quốc gia cho sản phẩm hữu cơ.
Tại Việt Nam, đến nay có 30 trên 63 tỉnh thành phố sản xuất nông nghiệp hữu cơ và theo hướng hữu cơ với 59 cơ sở sản xuất.
Trong đó chủ yếu là mô hình sản xuất doanh nghiệp tư nhân và nhóm hộ nông dân.
Tuy nhiên, việc phát triển nông nghiệp hữu cơ tại Việt Nam hiện nay cũng đang gặp nhiều khó khăn.
Tại vì 10 nông dân là có 10 ý khác nhau, thế cho nên là làm thế nào để cho người ta hợp tác với nhau để chung mục đích và lại chung lợi ích thì cũng là một cái thách thức lớn. Còn thứ hai thì lại vấn đề về cái chính sách thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chưa có, cả cái chính phủ Việt Nam chưa có tiêu chuẩn, mới có nhưng mà lại chưa cụ thể lắm. Tại hội nghị bàn giải pháp thúc đẩy và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp hữu cơ do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức.
Theo các đại biểu, vướng mắc lớn nhất đối với sản xuất và tiêu thụ sản phẩm hữu cơ là việc thiếu hành lang pháp lý trong chứng nhận sản phẩm hữu cơ.
Cũng như cơ chế chính sách hỗ trợ sản xuất, quỹ đất, từ việc chỉ ra các khó khăn, rào cản.
Các đại biểu đưa ra các giải pháp để thúc đẩy nông nghiệp hữu cơ tại Việt Nam.